Trong khi đó, liên quan tới thảm họa lũ lụt ở miền đông Libya.
Quan chức và các tổ chức Liên Hợp Quốc đã cùng trao đổi với các bên ở Libya.
Nhằm kêu gọi phối hợp hành động quốc gia để vượt qua cuộc khủng hoảng hiện nay ở quốc gia Bắc Phi này.
Trong bài viết sau cuộc gặp tướng Khalifa Haftar, tư lệnh lực lượng quân đội của chính quyền ở miền Đông.
Đặc phái viên Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về Libya kêu gọi tất cả các bên liên quan.
Củng cố sự đoàn kết và thống nhất trong những thời điểm khó khăn này.
Đồng thời tăng cường nỗ lực để tổ chức bầu cử và thống nhất các thể chế nhà nước.
Nhằm giải quyết tốt hơn những thách thức trong tương lai.
Ngoài ra, quan chức Liên Hợp Quốc cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải tạo điều kiện.
Cho việc tiếp cận đầy đủ để hỗ trợ những người bị ảnh hưởng do thiên tai.
Cùng ngày 24 tháng 9, Chính phủ Thống nhất Quốc gia Libya GNU và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Cũng đã thảo luận về việc tổ chức các hoạt động nhân đạo ở các khu vực bị ảnh hưởng.
Do lũ lụt ở miền đông Libya.
UNICEF cho biết họ đã nhận được 65 tấn vật tư để giúp khắc phục hậu quả của lũ lụt ở miền đông Libya.
Hiện nhu cầu cấp thiết bao gồm lương thực, thực phẩm, nước uống và hỗ trợ chăm sóc y tế.
Đặc biệt là đối với sức khỏe tâm thần.
Trong nỗ lực giúp Libya khắc phục hậu quả thiên tai, nhiều nước và tổ chức quốc tế.
Đi đầu là Liên Hợp Quốc, tiếp tục cung cấp và chuyển hàng viện trợ.